Ghi nhận thông tin chi tiết vụ tai nạn. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 2 giờ 15 phút sáng nay, xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 75B 00052 lưu thông trên tuyến quốc lộ theo hướng Bắc Nam vào tỉnh Bình Định rước dâu.
Trên xe có khoảng 17 người.
Khi đến địa phận xã Điện Minh, thị xã Điện Bàn thì va chạm với xe container mang biển kiểm soát 51D 41121 kéo theo rơ móc chạy theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn làm 10 người tử vong tại chỗ, 3 người tử vong trên đường đi cấp cứu và 4 người bị thương nặng phải chuyển đến bệnh viện Đà Nẵng cấp cứu.
Toàn bộ số người tử vong và bị thương đều đi cùng trên chiếc xe 75B.
Đây là xe chở gia đình chú rể ở xã Hải Sơn, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị vào Bình Định rước dâu.
Chú rể cũng đã tử vong.
Theo quan sát tại hiện trường, chiếc ô tô gần như biến dạng sau tai nạn, còn xe container đâm chệch hàng rào hộ lan một đoạn dài.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Nam cũng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Công an tỉnh đã chỉ đạo cho công an thị xã Điện Bàn tập trung lực lượng tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời bảo vệ hiện trường, đảm bảo an toàn giao thông.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông phân luồng giao thông không để ùn tắc trong khi xảy ra tai nạn.
Cũng đã chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát cứu nạn cứu hộ tiến hành cứu nạn để đưa xác những người xấu số ra khỏi phương tiện gây xảy ra tai nạn.
Bên cạnh đó cũng đã tham mưu cùng với ban.
An toàn giao thông cùng với các cơ quan chức năng, Viện Kiểm sát tỉnh tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để xác định nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn giao thông này.
Ngay trong sáng nay, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã có mặt tại hiện trường, khẩn trương chỉ đạo lực lượng chức năng.
Tham gia công tác cứu nạn, điều tiết giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn thảm khốc này.
Trước mắt, tỉnh Quảng Nam sẽ hỗ trợ các nạn nhân tử vong 5 triệu đồng một người và 2 triệu đồng đối với mỗi người bị thương.
Ba thi thể gặp nạn cũng đã được tỉnh Quảng Nam hỗ trợ xe đưa về Quảng Trị. Vâng, ngay lúc này.
Chúng tôi đã kết nối điện thoại với Thượng tá Phan Thanh Hồng, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam, hiện đang có mặt tại hiện trường, trực tiếp tham gia xử lý vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này. Vâng, xin chào Thượng tá Phan Thanh Hồng ạ. Xin đồng chí cho biết là Vâng, xin đồng chí cho biết là tình hình tại hiện trường lúc này như thế nào ạ? Chào phóng viên. Đến giờ phút trừ thì hiện trường đã được giải phóng xong, các lực lượng tham gia cứu nạn cứu hộ đã giải phóng xong hiện trường và đã tổ chức thông xe hai chiều đường.
Mọi việc lưu thông trên cái tuyến quốc lộ 1 qua cái đoạn này đã trở lại bình thường.
Vâng, đồng chí có thể cho biết là đến thời điểm này thì chính xác đã có bao nhiêu người thiệt mạng?
Bao nhiêu người bị thương và công tác cứu chữa các nạn nhân được triển khai như thế nào ạ?
Cho đến giờ phút này thì chúng tôi đã xác định là có 13 nạn nhân tử vong và 4 người bị thương.
Số nạn nhân tử vong.
Thì đang được đưa về gia đình tại Quảng Trị.
Số đang bị thương thì đang cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Hầu hết những người bị thương thì theo thông tin từ bệnh viện thì những người bị thương là bị chấn thương sọ não.
Và đang được các y bác sĩ tích cực cứu chữa.
Vâng, vậy thì đến thời điểm này đã xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn chưa ạ?
Về nguyên nhân ban đầu thì hiện nay.
Cơ quan công an tỉnh Quảng Nam và công an thị xã Điện Bàn đang điều tra để xác định rõ cái nguyên nhân.
Cho đến giờ phút này thì chúng tôi chưa thể xác định được chính thức vụ tai nạn.
Trong thời gian tới thì mới có cái nguyên nhân chính thức của vụ tai nạn giao thông.
Vâng, một câu hỏi cuối xin được dành cho thượng tá đó là.
Đến thời điểm này thì tình hình giao thông tại khu vực đã được phân luồng giải quyết để có thể thông xe chưa ạ?
Đến giờ phút trừ thì tình hình trật tự giao thông tại cái tuyến đường này đã được thông luồng thông tuyến hoàn toàn.
Chúng tôi đã tổ chức kéo các phương tiện đi khỏi hiện trường.
Và đã tổ chức phân luồng và lưu thông trở lại bình thường trên cái tuyến quốc lộ 1 qua đoạn này đã bình thường trở lại.
Vâng, xin được cảm ơn Thượng tá Phan Thanh Hồng với những thông tin vừa rồi.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Đánh giá cao lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Ban An toàn giao thông và các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Nam.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường để xử lý khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Phó Thủ tướng đã phân công Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể làm trưởng đoàn công tác.
Trực tiếp xuống hiện trường phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo xử lý, khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn này.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức thăm hỏi, động viên nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Phối hợp và hỗ trợ gia đình nạn nhân bị tử vong trong vụ tai nạn sớm bàn giao đưa thi thể của người bị nạn về quê mai táng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam chỉ đạo cơ quan công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân vi phạm trật tự an toàn giao thông gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Bộ Công an chỉ đạo các cơ quan chức năng của Bộ và Công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm vi phạm của đơn vị kinh doanh vận tải và người điều khiển phương tiện.
Đề ra các giải pháp khắc phục, ngăn chặn những vụ tai nạn tương tự, lực lượng cảnh sát giao thông.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là vi phạm quy định về tốc độ, nồng độ cồn, phân đường làn đường, chở quá số người quy định.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Tổng cục Đường bộ Việt Nam kiểm tra dữ liệu trên thiết bị giám sát hành trình của các phương tiện khi xảy ra tai nạn.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật. Đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Và cảnh báo các nguy cơ gây tai nạn giao thông cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải để chủ động phòng tránh tai nạn.
Bộ khẩn trương kiểm tra, đánh giá đoạn quốc lộ 1A tuyến tránh thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Phát hiện và khắc phục những bất cập trong tổ chức giao thông để đảm bảo điều kiện an toàn của kết cấu hạ tầng giao thông.
Nghiên cứu điều chỉnh giảm tốc độ khai thác của xe ô tô khách, xe ô tô tải.
Đồng thời ra soát, siết chặt điều kiện an toàn đối với hoạt động kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Sở Giao thông Vận tải tp Hồ Chí Minh và tỉnh Quảng Trị kiểm tra toàn diện về việc chấp hành các quy định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô đối với các doanh nghiệp là chủ sở hữu của xe khách và xe container trong vụ tai nạn.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu phát hiện vi phạm.
Thêm một nạn nhân nữa.
Tử vong trong vụ người tâm thần gây án ở huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Vào chiều qua, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết mặc dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa nhưng do bị thương quá nặng.
Cháu Hồ Thị Bích Ngọc, 11 tuổi, ngụ tại ấp Đay Tả Ni, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi đã tử vong vào sáng sớm cùng ngày.
Gia đình đã đưa thi thể của cháu Ngọc về quê lo hậu sự theo phong tục của địa phương.
Như vậy là đến thời điểm này đã có 3 người tử vong trong vụ đâm chém kinh hoàng gồm.
Cụ Hồ Thị Trầm, 93 tuổi, cháu Dương Tú Quyên, 6 tháng tuổi và cháu Hồ Thị Bích Ngọc, 11 tuổi.
Còn 9 nạn nhân khác bị thương đang được điều trị.
Như chúng tôi đã đưa tin vào lúc 15 h ngày 24 tháng 7, Thạch Xà Khên, 35 tuổi, bị bệnh tâm thần.
Ngụ tại xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, bất ngờ cầm dao bầu và một khúc gỗ dài 50 cm.
Truy sát nhiều người ở ấp Đay Tà Ni khiến nhiều người thương vong.
Nhận được tin báo, công an huyện Vĩnh Lợi nhanh chóng phối hợp với các đơn vị chức năng có mặt tại hiện trường.
Khống chế bắt giữ Khên, đồng thời đưa người bị thương đến các bệnh viện cấp cứu.
Như chúng tôi đã đưa trong các bản tin trước, vào ngày 28 tháng 7 vừa qua.
Công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ đối tượng vận chuyển 14 bánh heroin đi tiêu thụ.
Sau khi điều tra mở rộng vụ án, phòng cảnh sát hình sự đã bắt thêm 3 đối tượng là mắt xích quan trọng.
Trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy heroin số lượng lớn.
Đồng thời thu giữ thêm 5 bánh heroin và nhiều phương tiện gây án khác.
10 giờ 30 phút ngày 28 tháng 7, tại thôn Hải Lộ, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Đối tượng Nguyễn Trọng Bình, chú quận Lê Trân, Hải Phòng đã bị công an tỉnh Hải Dương bắt giữ.
Khi đang vận chuyển 14 bánh heroin trên chiếc xe ô tô biển kiểm soát 30E.
Tại thời điểm bị bắt giữ, đối tượng chỉ khai nhận mình được thuê sang địa bàn xã Tân Việt.
Huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương để lấy hàng. Sau khi hoàn thành sẽ được trả tiền công.
Tôi có một điện thoại gọi đến bảo tôi đi nhận một ít đồ ở trên Hải Dương, ở chỗ Thanh Hà.
Tôi cầm cái số tiền này lên đưa cho để ở ngoài cửa cho nhà người ta.
Và cầm hai cái túi đấy lên trên xe để cầm về.
Đấy thì là tôi không biết nó là cái gì cả, nhưng mà thực sự ra là đến lúc tôi lên trên xe rồi tôi mở ra.
Thì tôi thấy nó nặng, nó cồng kềnh quá thì tôi mới bảo thôi để tôi mở tôi xé ra tôi định.
Tôi xem cái gì thì hóa ra là nó là ma túy, thì tôi nghĩ là thôi có cái cốp thì tôi vứt vào trong đấy.
Tôi để ở dưới chân.
Từ lời khai của Bình kết hợp với các tài liệu có được trong quá trình trinh sát.
Theo dõi đối tượng trong đường dây, phòng cảnh sát hình sự quyết định tiến hành khám xét.
Bắt khẩn cấp đối tượng thứ hai trong đường dây là Phạm Công Hường.
Ở thôn Cam Lộ, xã Tân Việt, huyện Thanh Hà.
Quá trình khám xét, lực lượng công an thu giữ 5 bánh heroin, 15.500 đô la Mỹ, 2 tỷ 147 triệu đồng.
Cùng nhiều dao phớ và dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiếp tục mở rộng vụ án, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng Mùa A Chua và Mùa A Chìa.
Cả hai đều ở xã Triềng Sại, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đã mang 19 bánh heroin từ Sơn La về cung cấp cho Hường.
Như vậy, các đối tượng trong đường dây vận chuyển heroin số lượng lớn đã bị bắt giữ.
Đây là vụ bắt giữ số lượng heroin lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Để triệt phá thành công đường dây vận chuyển heroin này.
Lực lượng công an đã phải rất vất vả và mất nhiều thời gian theo dõi các đối tượng trong đường dây. Các cái đối tượng trong đường dây thì ở nhiều các cái địa bàn tỉnh, thành phố khác nhau. Thế và cái đối tượng Hường ở địa bàn tỉnh Hải Dương thì đối tượng hoạt động rất là tinh vi. Nhà đối tượng thì kín cổng cao tường, thế và lắp đặt các hệ thống camera để phát hiện những hành vi trinh sát của lực lượng công an. Thế và các cái đối tượng thì mua bán diễn ra hết.
Hết sức là nhanh và bất cứ cái thời điểm nào trong ngày.
Việc triệt phá đường dây vận chuyển buôn bán heroin này đã góp phần lập lại tình hình an ninh trật tự cho địa phương.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm ba bị cáo.
Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, sinh năm 1975, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Phan Hữu Tuấn sinh năm 1955, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Tình báo Bộ Công an đã nghỉ hưu.
Và Nguyễn Hữu Bách sinh năm 1963, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Nguyên cán bộ Bộ Công an, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Theo quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Phiên tòa được xét xử kín và sẽ công khai phần tuyên án.
Một số thông tin đáng chú ý về tình hình thời tiết.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực giữa Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nên trong đêm qua, ở các tỉnh Bắc Bộ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Như tại Chi Nê Hòa Bình là 76 mm, Kim Bôi Hòa Bình 73 mm, Minh Đài Phú Thọ 46 mm, Hà Nam 56 mm, vân vân.
Dự báo do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Ngày và đêm nay ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Riêng khu vực Hòa Bình, Phú Thọ, khu vực đồng bằng và ven biển có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Đợt mưa ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 31 tháng 7.
Và từ ngày 1 tháng 8 thì mưa sẽ giảm dần.
Ngoài ra, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết là mực nước đầu nguồn sông Cửu Long tiếp tục lên.
Dự báo đến ngày hai tháng 8, mực nước cao nhất ngày tại Tân Châu lên mức 3,16 m.
Tại Châu Đốc lên mức 2,62 m.
Trước diễn biến thời tiết dự báo có mưa lớn trên diện rộng.
Cảnh báo lũ trên các sông ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Bắt đầu từ 9 giờ sáng nay, hồ thủy điện Bản Vẽ ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Sẽ xả nước với lưu lượng xả từ 340 m khối trên giây đến 1.000 m khối trên giây.
Thực hiện công điện hỏa tốc của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Sáng nay, các ngành địa phương trong vùng ảnh hưởng của việc xả nước hồ thủy điện Bản Vẽ.
Đã thông báo đến Ủy ban nhân dân các xã, các thôn, bản và người dân.
Để biết và chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Các huyện cũng rà soát các điểm sung yếu có nguy cơ sạt lở, ngập lụt.
Để có phương án sơ tán người dân kịp thời.
Bố trí lực lượng thường trực hướng dẫn giao thông tại các khu vực có nguy cơ ngập nước.
Nhất là đường giao thông, ngầm tràn để người và phương tiện tham gia giao thông được biết.
Nghiêm cấm người dân đi vớt củi, đánh bắt cá trên sông suối.
Khi đang thực hiện việc xả nước và khi đang có lũ do xả nước hồ thủy điện Bản Vẽ.
Nhà máy thủy điện Bản Vẽ có công suất 320 m khối, 320 MW.
Là nhà máy thủy điện lớn nhất của các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Hồ thủy điện Bản Vẽ có dung tích 1,8 tỷ mét khối, lưu vực rộng gần 9.000 km vuông, lớn nhất các tỉnh Bắc Trung Bộ. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.

Phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.